Thưa quý vị và các bạn.
Những năm vừa qua, nhiều phương tiện thông tin đại chúng của Việt Nam.
Trong một số cuộc họp, hội thảo khoa học cũng như ngay trong các cơ quan.
Do vô tình hay cố ý, có một số nhận thức sai lầm có thể gây hậu quả xấu với nền kinh tế nói chung.
Đó là quản lý các doanh nghiệp nhà nước.
Chương trình hôm nay xin trích giới thiệu bài.
Cần khắc phục một số nhận thức sai lầm về doanh nghiệp nhà nước của tiến sĩ Nguyễn Minh Phong.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Cả trong văn nói và văn viết.
Nhiều ý kiến chưa phân biệt tên gọi kinh tế nhà nước và doanh nghiệp nhà nước.
Mà thường dùng chung và đánh đồng chúng với nhau.
Từ đó dẫn đến sự ngộ nhận lớn là đồng nhất vĩnh viễn.
Cứng nhắc vai trò chủ đạo đương nhiên của kinh tế nhà nước.
Với vai trò tương tự của doanh nghiệp nhà nước.
Hơn nữa, hiểu cứng nhắc khái niệm chủ đạo trong nền kinh tế trước và sau đổi mới.
Kéo theo những tranh luận vô tiền khoáng hậu về cách hiểu này.
Trước hết, cần khẳng định về tên gọi.
Kinh tế nhà nước khác doanh nghiệp nhà nước và nội hàm của kinh tế nhà nước rộng hơn.
Và bao quát trong nó doanh nghiệp nhà nước chỉ như một bộ phận.
Từ năm 1986 đến nay, nội hàm kinh tế nhà nước trong công tác thống kê.
Đã được xây dựng và điều chỉnh nhiều lần tương ứng với từng giai đoạn cụ thể.
Từ năm 2010 đến nay, khi luật doanh nghiệp nhà nước bị xóa bỏ.
Các doanh nghiệp nhà nước thực hiện chuyển đổi sang dạng doanh nghiệp.
Hoạt động theo luật doanh nghiệp thì kinh tế nhà nước hiện bao gồm.
Các doanh nghiệp nhà nước 100% vốn nhà nước đã chuyển đổi hình thức.
Theo luật doanh nghiệp và phần vốn và tài sản nhà nước.
Trong các doanh nghiệp khác đang hoạt động theo luật doanh nghiệp.
Các quỹ và tài sản quốc gia khác, tài chính và phi tài chính.
Thuộc sở hữu nhà nước và các cơ quan hành chính sự nghiệp.
Tổ chức chính trị, tổ chức chính trị xã hội, tổ chức xã hội nghề nghiệp.
Hoạt động chủ yếu dựa vào ngân sách nhà nước.
Đó là các cơ quan quản lý hành chính nhà nước từ trung ương đến địa phương.
Các đơn vị sự nghiệp công lập và bán công về nghiên cứu khoa học.
Giáo dục, y tế, văn hóa, thể dục thể thao.
Các đơn vị tổ chức chính trị xã hội như Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đoàn thanh niên, phụ nữ, công đoàn, hội cựu chiến binh.
Và các tổ chức xã hội nghề nghiệp như Liên minh hợp tác xã, Hội nhà văn.
Hội Điện ảnh, Hội Liên hiệp Văn học Nghệ thuật, Hội Liên hiệp Khoa học Kỹ thuật.
Hội nhà báo, hội sân khấu, hội luật gia, v v.
Trong thời gian đầu của quá trình đổi mới nền kinh tế ở Việt Nam.
Doanh nghiệp nhà nước được quan niệm là những tổ chức kinh doanh.
Do nhà nước đầu tư 100% vốn điều lệ.
Đến luật doanh nghiệp năm 2014, lần đầu tiên Việt Nam khẳng định.
Chỉ có những doanh nghiệp mà nhà nước nắm 100% cổ phần mới được gọi là doanh nghiệp nhà nước.
Với giá trị to lớn và tài sản vật chất và phi vật chất đó.
Có thể nói, vai trò chủ đạo của kinh tế nhà nước là đương nhiên, không thể phủ nhận và không.
Thể thay thế bởi bất kỳ thành phần kinh tế phi nhà nước nào khác.
Hơn nữa, nếu trước đổi mới chỉ có thành phần kinh tế nhà nước là chủ yếu.
Nên doanh nghiệp nhà nước cũng đồng thời có vai trò chủ đạo trong khu vực doanh nghiệp xã hội.
Ngày nay, cùng với sự phát triển kinh tế đa thành phần và quá trình hội nhập.
Các doanh nghiệp nhà nước sẽ ngày càng giảm dần vai trò chủ đạo theo nghĩa truyền thống.
Đồng thời vai trò chủ đạo của kinh tế nhà nước, của doanh nghiệp nhà nước đang có sự biến đổi.

Chủ đạo tuyệt đối về lượng, lĩnh vực kinh doanh sang chỉ chủ đạo trong lĩnh vực mà tư nhân không thể không muốn đảm nhiệm.
Và nhà nước cần độc quyền.
Nói cách khác, doanh nghiệp nhà nước ngày càng giảm dần vai trò của mình trong nền kinh tế vì lợi nhuận.
Ngày càng thu hẹp sự chủ đạo từ phạm vi toàn bộ nền kinh tế chỉ còn vào một số lĩnh vực ngành kinh tế chủ chốt.
Đồng thời, vai trò chủ đạo của khu vực kinh tế nhà nước trong thời gian tới cũng cần được nhấn mạnh vào các nội dung và mục tiêu.
Nắm giữ các tài sản, tổ chức các hoạt động độc quyền thuộc lĩnh vực bảo đảm an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Chủ động giữ vững các cân đối cơ cấu lớn, liên ngành, cấp quốc gia và ở địa phương, địa bàn cần thiết.
Chủ động và trực tiếp đảm nhận đầu tư vào những dự án địa bàn không hấp dẫn hoặc cần thiết để định hướng mở rộng đầu tư phát triển.
Từ các nguồn vốn ngoài ngân sách nhà nước.
Khác với các hoạt động kinh tế của chủ thể phi nhà nước, hoạt động kinh tế của doanh nghiệp nhà nước luôn có hai mục tiêu với hai tính chất khác nhau.
Đó là mục tiêu kinh doanh thông thường như các doanh nghiệp khác và mục tiêu công ích đặc trưng riêng có của mình.
Vì vậy, cần xác định rõ theo các hệ tiêu chí đồng bộ và khoa học về tính chất kinh doanh và tính chất công ích của doanh nghiệp nhà nước.
Từ đó làm rõ cơ chế quản lý phù hợp, đáp ứng mục tiêu kinh tế xã hội môi trường cũng như các lợi ích quốc gia và địa phương, ngành cụ thể và dài hạn.
Khắc phục sự nhập nhằng giữa nguồn vốn hoạt động vì lợi nhuận với nguồn vốn hoạt động phi lợi nhuận, cũng như giữa trách nhiệm xã hội của các tập đoàn, doanh nghiệp nhà nước.
Đối với ổn định kinh tế vĩ mô, với nhiệm vụ sản xuất kinh doanh dễ dẫn đến đầu tư của tập đoàn vừa bị phân tán, vừa dễ bị lạm dụng, kém hiệu quả.
Đây cũng là điểm nút để giảm thiểu sự nhập nhằng, mù mờ hoặc lạm dụng trong hạch toán và đánh giá các hoạt động công ích và hoạt động kinh doanh của các doanh nghiệp.
Trong thực tiễn cả quản lý nhà nước cũng như sự hoạt động tự chủ của doanh nghiệp nhà nước, khiến các doanh nghiệp nhà nước không hoạt động hiệu quả như mong muốn và tiềm năng, nhất là đối với các doanh nghiệp thuộc lĩnh vực độc quyền cao.
Dù có xu hướng ngày càng giảm thiểu, thu hẹp, song như kinh nghiệm thế giới chỉ ra, tái cơ cấu và đổi mới quản lý doanh nghiệp nhà nước trong bối cảnh mới không phải là làm suy yếu và dần xóa bỏ triệt để các doanh nghiệp và khu vực.
Kinh tế này, mà là làm cho chúng ngày càng hoạt động tốt hơn, hiệu quả hơn và đóng góp nhiều hơn cho kinh tế quốc gia theo nguyên tắc quản lý kinh tế thị trường và hội nhập quốc tế.
Tính đến thời điểm kết thúc năm tài chính 2015, cả nước có 652 doanh nghiệp do nhà nước nắm giữ 100% vốn điều lệ. Trong đó có 7 tập đoàn kinh tế, 76 tổng công ty nhà nước và 20 công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên, hoạt động theo mô hình công ty mẹ, công ty con.
Hai công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên độc lập hoạt động trong lĩnh vực cung ứng dịch vụ, sản phẩm công ích.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên độc lập hoạt động sản xuất kinh doanh thương mại.
Tổng tài sản của các doanh nghiệp này khoảng 3 triệu tỷ đồng, tỷ trọng tài sản cố định bình quân chiếm 35% tổng tài sản.
Mặc dù các cơ quan chức năng.
Khẳng định và cả luật định hiện hành cũng chỉ ghi nhận là nợ công không bao gồm nợ của doanh nghiệp nhà nước tự vay tự trả.
Nói cách khác, nợ của doanh nghiệp nhà nước tự vay tự trả được coi như nợ tư nhân.
Tuy nhiên, sự đồng nhất này đã, đang và sẽ tạo áp lực trực tiếp hay gián tiếp đẩy vỡ trần nợ công, là tác nhân gia tăng và làm đầy thêm gánh nặng nợ công chính phủ.
Bởi lẽ, thực tế Việt Nam cho thấy có mối tương quan chặt chẽ và cộng hưởng áp lực giữa nợ công với nợ doanh nghiệp nhà nước và cả nợ của các ngân hàng thương mại.
Nợ công có thể tăng qua việc dùng ngân sách nhà nước để xử lý nợ xấu của các ngân hàng thương mại, nhất là mua lại các ngân hàng thương mại với giá 0 đồng mà vừa qua chính phủ đã quyết định chấm dứt việc này.
Theo Bộ Tài chính, tính đến 31 tháng 12 năm 2015, tổng số cam kết và bảo lãnh chính phủ là gần 26 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó bảo lãnh nước ngoài là hơn 21,8 tỷ usd, chiếm 10,2% GDP.
Tổng số nợ thực tế được chính phủ bảo lãnh là khoảng 21 tỷ đô la Mỹ, bao gồm cả nợ được bảo lãnh để tái cơ cấu Tổng công ty Công nghiệp Tàu thủy Việt Nam SBIC, chiếm khoảng 17,6% tổng dư nợ công và bằng 11,1% GDP.
Cam kết cấp bảo lãnh chính phủ tăng luôn đồng nghĩa với tăng áp lực lên nợ công và nghĩa vụ trả nợ của chính phủ.
Dự kiến nợ dự phòng ngân sách nhà nước phải ứng trả thay trong 10 năm của Tổng công ty Công nghiệp Tàu thủy Việt Nam lên tới 63,2 nghìn tỷ đồng.
Nếu như Tổng công ty Công nghiệp Tàu thủy Việt Nam không trả được thì Bộ Tài chính sẽ ứng tiền trả thay.
Trên thực tế, một số tập đoàn tổng công ty và doanh nghiệp nhà nước đã lạm dụng huy động vốn kiểu tự vay, tự trả lớn vượt quá mức khống chế theo quy định, không quá 3 lần vốn chủ sở hữu, dễ dẫn đến mất khả năng thanh toán.
Ảnh hưởng đến an toàn tài chính của doanh nghiệp và có thể khiến ngân sách nhà nước phải trả nợ thay hoặc gánh lỗ cho chúng.
Theo Bộ Tài chính, các tập đoàn tổng công ty nhà nước năm 2015 có tổng số nợ phải trả lên đến 1,5 triệu tỷ đồng, tăng 1% so với thực hiện năm 2014.
Trong thời gian tới, kiểm soát chặt chẽ nợ của doanh nghiệp nhà nước là vấn đề cấp bách để vừa nâng cao hiệu quả hoạt động của doanh nghiệp nhà nước.
Vừa không để nợ doanh nghiệp nhà nước đầy trần nợ công vượt ngưỡng nguy hiểm.
Góp phần trực tiếp và gián tiếp cải thiện gánh nặng nợ công của Việt Nam.
Thực tế cho thấy, quá trình cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước thời gian qua khá chậm trễ và chưa thực sự đạt mục tiêu về tăng cường huy động vốn xã hội hóa.
Và bổ sung các nguồn lực mới khác cho phát triển và nâng cao hiệu quả hoạt động doanh nghiệp nhà nước sau cổ phần hóa.
Đặc biệt, còn nhiều điều đáng quan ngại về thất thoát tài sản công.
Kể cả hiện tượng tư nhân hóa ngầm các doanh nghiệp nhà nước.
Biểu hiện tập trung điển hình ở một số vụ bán cổ phần doanh nghiệp nhà nước với giá quá rẻ, thấp hơn nhiều so với giá trị thực của doanh nghiệp nhà nước.
Một số cổ đông tích cực và chủ động công khai hoặc ngấm ngầm mua gom cổ phần và trở thành nhóm nhỏ cổ đông lớn nhất.
Nắm quyền khống chế trong và sau khi cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Biến doanh nghiệp nhà nước từ sở hữu nhà nước thành sở hữu riêng, sở hữu có tính gia đình.
Trên thực tế của một số ít cổ đông vốn là các lãnh đạo cấp cao của doanh nghiệp nhà nước hoặc người nhà của họ.
Tạo ra thế hệ đại gia, gia đình trị, giàu có và giàu nhanh đến bất thường.
Theo Bộ Tài chính, từ ngày 1 tháng 7 năm 2014 đến ngày 30 tháng 11 năm 2015.
Cả nước có tới 60 trường hợp doanh nghiệp nhà nước, doanh nghiệp nhà nước sau cổ phần hóa.
Được cơ quan có thẩm quyền cho phép chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Nhưng không tính giá trị quyền sử dụng đất vào giá.
Trị doanh nghiệp khi cổ phần hóa và không thực hiện đấu giá khi cổ phần hóa.
Nhiều dự án thậm chí còn chưa hoàn thành nghĩa vụ tài chính với ngân sách nhà nước.
Theo tinh thần quyết định số 58/2016 QĐ-TTg ngày 28 tháng 12 năm 2016 của Thủ tướng Chính phủ.
Từ ngày 15 tháng 2 năm 2017 đến hết năm hai nghìn mười chín.
Sẽ tiếp tục thực hiện sắp xếp cổ phần hóa theo tiêu chí phân loại danh mục.
Và tỷ lệ vốn nhà nước cụ thể cho từng doanh nghiệp.
Quyết định mới trên có những điểm đột phá quan trọng.
Nhà nước thu hẹp số doanh nghiệp nắm giữ 100% vốn điều lệ.
Chỉ còn ở 103 doanh nghiệp trong 11 lĩnh vực.
Sổ số, ngân hàng, truyền tải, điều độ hệ thống điện, sản xuất, kinh doanh vật liệu nổ.
Quản lý hệ thống kết cấu hạ tầng đường sắt quốc gia, đường sắt đô thị.
Quản lý không lưu, in tiền và linh hoạt các tỷ lệ nắm giữ vốn điều lệ.
Việc ban hành danh mục cổ phần hóa các doanh nghiệp nhà nước.
Chi tiết sẽ giúp các nhà đầu tư có thông tin cụ thể để chủ động và an tâm.
Trong chuẩn bị và ra quyết định đầu tư.
Đặc biệt, việc nêu rõ danh mục từng doanh nghiệp với các mức tỷ lệ nắm vốn.
Và trách nhiệm cụ thể của từng bộ ngành, tập đoàn và địa phương.
Trong xác định lộ trình và thời hạn hoàn tất các công việc.
Đã tạo cơ sở và áp lực pháp lý thống nhất chấm dứt chuyện chậm trễ.
Cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước do các bên liên quan trì hoãn thực hiện.
Hoặc viện cớ lạm dụng mục tiêu công ích để xin điều chỉnh tỷ lệ vốn cổ phần.
Vì lợi ích nhóm cục bộ địa phương.
Để bảo vệ tài sản công trong quá trình cổ phần hóa.
Những doanh nghiệp nhà nước, nhất là đối với các doanh nghiệp nhà nước có tài sản lớn.
Việc đẩy mạnh công tác sắp xếp đổi mới và cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước thời gian tới.
Cần gắn với yêu cầu đột phá hơn nữa về cơ chế thu hút các nhà đầu tư chiến lược có năng lực, xây dựng chiến lược hoạt động kinh doanh phù hợp cho từng doanh nghiệp, xác định đúng và đầy đủ giá trị thương hiệu.
Đất đai vào giá trị doanh nghiệp khi cổ phần hóa, tránh thất thoát tài sản công, kiện toàn và nâng cao trình độ cho đội ngũ cán bộ quản lý, nhất là người đại diện phần vốn nhà nước tại doanh nghiệp. Tăng cường năng lực, quyền hạn, trách nhiệm của kiểm soát viên và kiểm toán nội bộ, tiếp tục hoàn thiện cơ chế quản trị và kiểm soát kiểm toán.
Nghiệp hậu cổ phần hóa, bảo đảm công khai, minh bạch, đúng pháp luật về các nguồn đầu tư, tài chính, mua sắm, phân phối thu nhập và tuyển dụng.
Bổ nhiệm, bãi miễn, đãi ngộ lãnh đạo doanh nghiệp và người lao động.
Gắn với kết quả hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Cần sớm nhận diện, xử lý kịp thời và nghiêm khắc cả về tài chính, hành chính và hình sự.
Các lãnh đạo, người đại diện phần vốn nhà nước tại doanh nghiệp không nghiêm túc thực hiện.
Hoặc thực hiện không đúng quy định, sai mục đích, kém hiệu quả.
Gây thất thoát thua lỗ vốn và tài sản của nhà nước trong quá trình sắp xếp cổ phần hóa.
Thoái vốn nhà nước tại doanh nghiệp và nhiệm vụ được giao trong quản lý, điều hành doanh nghiệp.
Đồng thời tăng cường chỉ đạo, kiểm tra đôn đốc hướng dẫn, tháo gỡ khó khăn.
Xử lý vướng mắc trong quá trình thực hiện các phương án sắp xếp đổi mới doanh nghiệp.
Và đề án sắp xếp đổi mới và phát triển, nâng cao hiệu quả công ty nông lâm nghiệp.
Đã được các cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Thực tế đã, đang và sẽ còn cho thấy quá trình sắp xếp đổi mới và cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Chỉ được đẩy nhanh đúng hướng và có hiệu quả cao nhất khi và chỉ khi có đột phá cơ chế.
Phù hợp trên tinh thần thượng tôn pháp luật, bảo đảm nguyên tắc thị trường và xử lý hài hòa lợi ích.
Trong đó kiên quyết chống lợi ích nhóm bất minh, bất hợp pháp và phải thực sự coi trọng.
Mục tiêu phát triển bền vững quốc gia.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần trích bài.
Cần khắc phục một số nhận thức sai lầm về doanh nghiệp nhà nước của tiến sĩ Nguyễn Minh Phong.
Bài đăng trên tạp chí Lý luận Chính trị.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.